Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Đà Nẵng đã phát hiện hai người Trung Quốc đến từ Vũ Hán.
Nhập cảnh vào Việt Nam có biểu hiện sốt tại sân bay quốc tế Đà Nẵng qua máy đo thân nhiệt từ xa.
Rất may kết quả xét nghiệm là âm tính.
Tại cửa khẩu cảng quốc tế sân bay Đà Nẵng, cán bộ khoa kiểm dịch y tế quốc tế.
Phối hợp với ban phòng chống dịch của cảng luôn túc trực 24 trên 24 giờ.
Song trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, nhiều người dân trên địa bàn đã tỏ ra khá lo lắng.
Mới đây, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Đà Nẵng đã phát hiện hai người Trung Quốc.
Đến từ Vũ Hán nhập cảnh vào Việt Nam, có biểu hiện sốt tại sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Qua máy đo thân nhiệt từ xa, rất may kết quả xét nghiệm là âm tính.
Tại cửa khẩu cảng quốc tế sân bay Đà Nẵng, cán bộ khoa kiểm dịch y tế quốc tế.
Phối hợp với ban phòng chống dịch của cảng luôn túc trực 24 trên 24 giờ.
Song trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh đã khiến người dân trên địa bàn rất lo lắng.
Tôi hy vọng các ngành chức năng sẽ có những biện pháp ngăn chặn dịch bệnh kịp thời.
Để đảm bảo dịch không lây lan trên diện rộng, bảo vệ sức khỏe của người dân.
Chỉ tính riêng nửa đầu tháng 1 năm nay, đã có hơn 1.500 khách du lịch từ thành phố Vũ Hán.
Vào Đà Nẵng và dự đoán trong dịp Tết Nguyên đán, số lượng này còn tăng lên.
Sở Y tế thành phố đã yêu cầu sẵn sàng cho công tác phân luồng khám, cách ly và điều trị bệnh nhân.
Trong trường hợp phát hiện có dấu hiệu nhiễm virus corona.
Chúng tôi chỉ đạo cho bệnh viện Đà Nẵng là thành lập một cái khu điều trị cách ly.
Và điều trị theo dõi cách ly.
Những cái trường hợp đầu tiên có cái triệu chứng viêm phổi nặng là phối hợp trong cái công tác điều trị.
Cũng như công tác dự phòng và thành lập một cái quy trình mà để tiếp đón thu dung bệnh nhân.
Và một cái luồng riêng, không để là liên quan đến các cái đơn vị điều trị khác.
Theo hướng dẫn chẩn đoán điều trị bệnh viêm phổi cấp do chủng virus corona gây ra.
Chỉ rõ các triệu chứng như ho, sốt, khó thở có thể dẫn đến viêm phổi nặng, suy hô hấp cấp và tử vong.
Do đó, ngành y tế khuyến cáo người dân khi có triệu chứng nghi ngờ.
Cần phải đến ngay cơ sở y tế để được chẩn đoán và điều trị kịp thời.